Có thị trường tiêu thụ thì các đối tượng tìm mọi cách để làm giả. Do vậy, các nhà sản xuất, chủ thương hiệu gần như đã quen với tình trạng này. Có những doanh nghiệp đứng ra tuyên chiến với hàng giả, nhưng cũng có những doanh nghiệp im lặng và tỏ ra bất lực với vấn nạn này.
Để thiết lập lại thị trường, tạo bình đẳng trong kinh doanh thì công tác phát hiện, đấu tranh với tội phạm sản xuất hàng giả cần phải quyết liệt hơn.
Có tính chất giống như vụ án sản xuất bột ngọt giả tại Đồng Nai.
Tại Huế, các đối tượng nhắm vào các nhãn hàng nổi tiếng để làm giả vì các sản phẩm hàng chính hãng này rất dễ tiêu thụ.
Trong khi người tiêu dùng khó có thể nhận biết được.
Tang vật thu giữ trong một chuyên án của công an thành phố Huế. Hơn 30.000 phụ tùng xe mô tô và hơn 160.000 nhãn mác giả các hãng xe Honda, Yamaha.
Tổng giá trị hàng hóa thu giữ ước tính hơn 700 triệu đồng.
Đối tượng bị điều tra là ông Nguyễn Đức Thạnh, sinh năm 1969, trú tại phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Ông Thạnh có dấu hiệu sản xuất phụ tùng xe mô tô giả mạo các thương hiệu như Honda, Yamaha.
Hàng phụ tùng là mua từ Trung Quốc, từ công ty Hà Nội.
Còn hộp bao bì là đặt bên Trung Quốc trên mạng, về nhà đóng gói rồi gửi ra thị trường.
Đơn vị đã phối hợp với các công ty đại diện của các thương hiệu Yamaha, Honda.
Để xác định về nhãn hiệu, về nguồn gốc của những hàng hóa thu giữ.
Cũng như là thu giữ mẫu và để làm căn cứ so sánh phục vụ công tác giám định.
Vụ việc cho thấy sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Có tác động tiêu cực đến lợi nhuận cũng như công việc sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp chân chính.
Khiến khách hàng hiểu lầm và quay lưng lại với sản phẩm chính hãng.
Bên cạnh đó, việc chênh lệch về giá cả giữa hàng giả, hàng thật.
Khiến mặt hàng chính hãng lâm vào tình trạng ế ẩm, suy giảm doanh thu.
Đặc biệt, việc sử dụng hàng giả, hàng nhái ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân.
Nhất là với mặt hàng thực phẩm, mỹ phẩm, dược phẩm.
Sản phẩm mỹ phẩm nhái tên các thương hiệu nổi tiếng trong và ngoài nước.
Kg nguyên liệu bị các lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Tại một cơ sở sản xuất ở Kinh Môn, Hải Dương.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động sản xuất đóng gói mỹ phẩm.
Chủ cơ sở này khai nhận mua nguyên liệu, máy móc, bao bì, tem nhãn về để phối trộn, sản xuất, sang chiết, đóng gói mỹ phẩm, ghi nhãn của một số cơ sở trong và ngoài nước.
để phối trộn sản xuất sang chiết đóng gói mỹ phẩm
Hiện đến hàng nghìn cái sản phẩm là thành phẩm, bán thành phẩm cũng như là hàng chục.

Không mất công nghiên cứu sản phẩm, không cần quảng cáo bán hàng.
Chỉ cần làm nhái của người khác để kiếm lời.
Vài năm trở lại đây, những ông bà chủ hãng kem trộn này.
Đã bị cơ quan chức năng phát hiện xử lý rất nhiều.
Nhưng do nguồn lợi nhuận khổng lồ từ việc làm giả.
Nên tình trạng sản xuất mỹ phẩm giả vẫn tiếp diễn.
Chịu thiệt hại trực tiếp từ việc này là các doanh nghiệp chính hãng.
Mã vạch và hạn sử dụng rất là rõ ràng.
Đặc biệt là những công ty của chúng tôi là phân phối sản phẩm.
Cũng phải rõ ràng địa chỉ và những cái giấy phép kinh doanh.
Việc sản xuất, buôn bán mỹ phẩm giả tràn lan còn gây ra hệ lụy đối với sức khỏe của người tiêu dùng. Tôi cũng đã quá vội vàng khi tìm hiểu các thông tin trên mạng và đặt.

Định số 98 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại.
Sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Việc buôn bán.
Bán hàng giả về giá trị sử dụng, công dụng.
Sẽ bị phạt tối đa 70 triệu đồng.
Riêng sản xuất hàng giả là mỹ phẩm.
Sẽ có mức phạt cao hơn.
Tối đa lên đến 200 triệu đồng.
Quy định là vậy.
Nhưng việc kinh doanh sản xuất mỹ phẩm giả.
Đem về lợi nhuận cao.
Vì thế cơ quan chức năng cần có những biện pháp cứng rắn hơn.
Để có thể ngăn chặn tình trạng này tiếp diễn trên thị trường?
Để nâng cao hiệu quả công tác chống sản xuất tiêu thụ hàng giả.
Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia khuyến cáo.
Đối với doanh nghiệp.
Cần có những hành động mạnh mẽ.
Khẳng định chủ quyền thương hiệu trước pháp luật.
Đăng ký sở hữu trí tuệ với thương hiệu.
Khi xảy ra tranh chấp hay vi phạm sở hữu trí tuệ.
Doanh nghiệp cần nhanh chóng nộp đơn.
Lên cơ quan có thẩm quyền.
Để nhận được sự bảo hộ từ phía các cơ quan hành pháp.
Chủ động khiếu nại khi bản quyền trí tuệ bị vi phạm.
Đối với người tiêu dùng.
Cần trang bị cho bản thân những kiến thức cần thiết.
Để phân biệt được hàng chính hãng và hàng kém chất lượng.
Bảo vệ quyền lợi của chính mình.
Và chung tay chống lại hàng giả, hàng nhái.
Chủ động chia sẻ và phản hồi.
Khi phát hiện cơ sở sản xuất hàng giả.
Cơ sở kinh doanh hàng hóa kém chất lượng.
Ngoài khuyến cáo tới doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Chính phủ cũng liên tục chỉ đạo các bộ ngành.
Cần chủ động hơn nữa khi triển khai các biện pháp đấu tranh.
Và kịp thời phát hiện xử lý các vụ việc vi phạm.
Hỗ trợ các doanh nghiệp thực hiện đăng ký bản quyền sở hữu trí tuệ đối với sản phẩm thương hiệu.
Đẩy mạnh tuyên truyền về phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo quy định sẽ bị xử phạt như thế nào?
Mời quý vị theo dõi trong Pháp luật và Chính sách ngay sau đây.
Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người nào sản xuất, buôn bán hàng giả.
Có thể bị phạt tù từ 1 đến 15 năm.
Tùy theo mức độ vi phạm khác nhau.
Đồng thời, người phạm tội có thể bị phạt tiền.
Từ 20 đến 50 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề.
hoặc công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Trong trường hợp pháp nhân thương mại phạm tội.
Tại điều này thì có thể bị phạt tiền.
Từ 1 đến 9 tỷ đồng.
Hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Từ 6 tháng đến 3 năm.
Hoặc đình chỉ hoạt động vĩnh viễn.
Tiếp tục chương trình với tiểu mục kết nối.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Mới đây, đội 4 phòng cảnh sát môi trường.
Công an tp Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với đội 17 Cục Quản lý Thị trường.
Phát hiện và thu giữ số lượng lớn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tám bao tải với tổng trọng lượng lên tới 4,9 tấn.
Là thực phẩm đông lạnh.
Được vận chuyển trên xe tải biển kiểm soát.
Từ Lào Cai về Hà Nội.
Nhận định của lực lượng kiểm tra cho thấy.
Các sản phẩm gồm nầm lợn.
Sủi cảo, lườn ngỗng, tràng trứng, thịt viên.
Đều không được bảo quản theo đúng tiêu chuẩn.
Hàng hóa được mua trôi nổi trên thị trường.
Chủ hàng mang về Hà Nội.
Để giao cho các cửa hàng thực phẩm.
và bán lẻ tại các chợ.
dân sản khách từ hà nội đã gửi bán cảo
và đồng ý cho lúc ra hà nội
Công ăn việc làm gì.
Tôi mới đi.

với thực phẩm này
Nó cũng.
Là ấy đi mua.
Về bán lẻ kiếm.
trong ba mươi ngày
Mức giá của hàng hóa này.
Đồng giá là 100.000.
Trên kg, bán ra tầm 130.000.
Đối tượng thường là.
Vận chuyển vào đêm khuya.
Chạy tuyến Lào Cai.
Khi về Hà Nội là thường tầm khoảng 3-4 giờ sáng. Cái thời gian đấy là cái thời gian mà như là các cơ quan.
Chức năng thì thường là đang nghỉ để đối tượng để vận chuyển về để tránh sự kiểm tra kiểm soát. Số hàng hóa này và không có hóa đơn chứng từ và không được kiểm định chất lượng. Đấy, thì đưa ra thị trường mà người tiêu dùng sử dụng thì có nguy cơ thứ nhất là.
Theo quy định, toàn bộ số thực phẩm không bảo đảm chất lượng này sẽ bị tịch thu tiêu hủy.
Đây là động thái quyết liệt của cơ quan chức năng Hà Nội nhằm ngăn chặn thực phẩm bẩn nhập lậu vào thị trường nội địa.
Nhất là trong thời điểm nhiều trường học trên địa bàn thủ đô đã bắt đầu cho học sinh đến lớp.
Thông tin trong tiểu mục kết nối vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình qua đường dây nóng 0888 389 389 trong giờ hành chính.
Hoặc gửi qua email alo389.intv@gmail.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.